Thời điểm xảy ra vụ án, đồng chí Tính lúc đấy là trưởng công an huyện Châu Thành.
Đến khi ký lệnh đưa đối tượng Nguyễn Văn Dương đi thi hành án tử hình.
Thì đồng chí Tính giữ chức vụ Phó Giám đốc Công an tỉnh Kiên Giang.
Phải nói rằng, đối với đồng chí Tính thì đây là một vụ án để lại ấn tượng sâu sắc.
Có thể nói là không bao giờ quên về buổi đêm ngày 15 tháng 5 năm 2007. Và sau khi nhận được cái nguồn tin này thì chúng

các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Là trước ngày xảy ra vụ cháy một hôm, gia đình bị hại có lên trình báo với công an huyện Châu Thành về một thông tin.

thì chúng tôi trở lại xã vĩnh hỏa phú huyện châu thành để nghe người dân kể lại câu chuyện tình oan nghiệt

Được cái manh mối nào. Đi tìm hiểu nguồn cơn gây ra vụ án phóng hỏa sát hại gia đình người yêu năm 2004.
Thì chúng tôi trở lại xã Vĩnh Hòa Phú, huyện Châu Thành, tỉnh Kiên Giang để nghe người dân kể lại câu chuyện tình oan nghiệt.

thì chúng tôi trở lại xã vĩnh hỏa phú huyện châu thành để nghe người dân kể lại câu chuyện tình oan nghiệt

thì chúng tôi trở lại xã vĩnh hỏa phú huyện châu thành để nghe người dân kể lại câu chuyện tình oan nghiệt

thì chúng tôi trở lại xã vĩnh hỏa phú huyện châu thành để nghe người dân kể lại câu chuyện tình oan nghiệt
đi tìm hiểu nguồn cơn gây ra vụ án phóng hỏa sát hại gia đình người yêu năm hai nghìn bảy

Khi biết được ba nạn nhân là Lê Yến Linh, Lê Thảo Linh và Lê Thị Mỹ Linh đã chết trong bệnh viện đa khoa tỉnh Kiên Giang.
Đối tượng Nguyễn Văn Dương nhanh chân tẩu thoát.
Hình ảnh ngôi nhà cháy nhanh chóng dần chìm vào quên lãng trong cuộc sống ồn ào của người dân xã Vĩnh Hòa Phú, huyện Châu Thành, tỉnh Kiên Giang.
Tuy nhiên, đối với những người từng thụ lý vụ án này, quyết tâm làm rõ chưa bao giờ hạ nhiệt trong họ.
Bởi chưa có gì làm tiếp nên phải tạm thời gác lại mà thôi.
Nỗi day dứt đi ra từ trách nhiệm của một người chiến sĩ công an cùng niềm xót thương trước ba cái chết thương tâm của người dân vô tội.
Đã được các đồng chí chia sẻ trong những cuộc họp tổng kết hàng năm như một món nợ với nhân dân chưa trả được. Ngày nào là cũng quan tâm đến cái vụ án này chứ không phải không quan tâm. Khi mà đã xác định được là.
Dương là cái đối tượng gây án, đến nay cũng đã bỏ trốn rồi, thì chúng tôi cũng rất là trăn trở.
Vì cái số người mà tên Dương gây án chết rất là nhiều và các em nó cũng còn nhỏ. Nhỏ.
Và cũng gây cái dư luận xã hội cũng rất là quan tâm.
Mà nếu chúng ta không bắt được đối tượng Dương để mà xử lý trước pháp luật.
Thì mình thấy có cái gì đó mình cũng có lỗi với nhân dân.
Đến năm 2010, Phòng Cảnh sát truy nã tội phạm Công an tỉnh Kiên Giang được thành lập.
Vì vụ án giết người phóng hỏa Châu Thành lại được yêu cầu xác lập chuyên án để tập trung lực lượng phá án.
Ban chuyên án xác định Nguyễn Văn Dương là đối tượng chuyên đi biển.
Nên nhiều khả năng sau khi thực hiện hành vi.
Phạm tội, hắn sẽ tiếp tục đi biển để lẩn trốn sự truy bắt của lực lượng công an.
Việt Nam với hơn 3.400 km đường biển, trải dài ba miền Bắc Trung Nam.
Muốn tìm được Dương chả khác gì mò kim đáy bể.
Với đặc điểm của các ngư phủ là mỗi chuyến tàu ra khơi.
Thì thường họ phải đi từ 3 đến 4 tháng mới quay về đất liền.
Như vậy, chưa chắc mỗi công tác đi xác minh đúng dịp tàu cá mà đối tượng Dương sẽ vào đất liền.
Tuy nhiên giữa lúc bí bách thì lại ló ra những thông tin đầy hy vọng.
Khi mà xác minh ở bãi biển Bình Đại, Bến Tre, qua đối chiếu hình ảnh nhận dạng, nhờ công an địa phương thông báo hình ảnh rộng rãi tại cái cảng biển.
Thì có một anh là chủ ghe tàu.
Ảnh nhìn hình của đối tượng Nguyễn Dương thì ảnh rất là quen, thì chúng tôi mới tiếp cận được ảnh, thì qua đối chiếu hình ảnh thì ảnh xác nhận đúng là Dương, đặc điểm hình ảnh nhận dạng là cụt ngón tay.
Ảnh nói là trước đây Nguyễn Dương thường đi ghe cho ảnh, nhưng mà khoảng 6 tháng Dương không đi ghe cho ảnh nữa mà Dương đã lấy chiếc xe Suzuki hiệu Wiwa của ảnh bỏ đi từ khoảng 6 tháng trước.
Lại để mất dấu đối tượng.
Nhưng đó lại là một tín hiệu đáng mừng.
Ban chuyên án nhận định như vậy và tập trung thêm lực lượng, một mặt xác minh thêm các vùng biển phía Nam.
Mặt khác, đợi bằng được tàu cá của anh chủ ghe cũ nơi Dương làm việc.
Để tìm gặp các ngư phủ cùng làm với Dương trước đây xem có thể thu thập được thông tin nào khác hay không.
Từ cái nguồn thông tin ở Bến Tre thì chúng tôi xác định Nguyễn Văn Dương đang sử dụng tên Kim Lê Nguyên Nghiêm.
Nhưng mà qua tiếp xúc với những cái người bạn ngư phủ của Nguyễn Văn Dương trong thời gian đi biển ở Bến Tre thì Dương có tâm sự.
Với các ngư phủ đi chung là Dương có người vợ tên Mãi, quê ở U Minh, Cà Mau.
Còn lại xã và ấp, họ tên đầy đủ, năm sinh thì Dương không nói cụ thể.
Quá trình truy nguyên nhân thân đối tượng và đối chiếu tàng thư nghiệp vụ.
Ban chuyên án xác định.
Để che giấu thân phận.
Nguyễn Văn Dương đã đổi tên thành Lê Kim Nghiêm và cắt đứt mọi liên lạc với gia đình.
Chị Mẩy là nút thắt quan trọng số 1.
Vụ án chỉ có thể được khai thông nếu tìm ra người phụ nữ tên Mảy.
Một tổ công tác được đưa đến huyện U Minh, tỉnh Cà Mau để xác minh.
Trong hàng chục người phụ nữ tên Mảy thì mới tìm ra được người phụ nữ tên là Nguyễn Thị Mảy đang làm công nhân tại quận 9, thành phố Hồ Chí Minh.
Theo người dân cho biết, chị Mẩy có chồng là Lê Kim Nghiêm, làm nghề ngư phủ.

Đây là manh mối cuối cùng.

Ngày khoảng 42 43 ngày.
như vậy sau gần năm năm truy tìm các trinh sát phòng cảnh sát truy nã tội phạm kiên giang đã nắm được một nguồn tin quan trọng về nơi ẩn nấu của dương

đây là manh mối cuối cùng không thể để lọt
đây là manh mối cuối cùng không thể để lọt

đó đặc biệt hiểm nguyễn nhân dương sẽ nhờ bạn lại phòng trọ chở chị mãi đi ra một địa điểm nào đó

Dương Cục và hình ảnh đối tượng Nguyễn Văn Dương rất còn giống trong hình. Đúng đúng người, đúng tội, đúng hành vi của anh luôn, đúng không?

Thành khẩn khai báo. Hắn cho biết dù đêm ngủ không.
Ngon giấc vì ám ảnh tội ác và sự trừng phạt.
Trong hồ sơ vụ án cũng thể hiện là quá trình điều tra, các cơ quan tố tụng đã tập trung chứng minh về nội dung như.
Có hay không việc chị Nguyễn Thị Mẩy biết được hành vi giết người của Nguyễn Văn Dương, tức Lê Kim Nghiêm, mà che giấu quá trình chạy trốn của y?
Tuy nhiên, khi triệu tập chị Mẩy, cơ quan cảnh sát điều tra đã chứng minh chị Mẩy không biết gì về hành vi phạm tội của anh ta trước đây.
Trong thời gian ở với Mảy, Dương nói mình mồ côi cha mẹ, ở với bà ngoại ở tỉnh Vũng Tàu.
Nhưng 5 năm trước bà mất, Dương cũng theo thuyền đánh cá ra biển không trở về nhà.
Căn cứ và tài liệu chứng cứ có trong hồ sơ vụ án do cơ quan cảnh sát điều tra thu thập được.
Đã có đủ kết luận đây là vụ giết người, hủy hoại tài sản do bị can Nguyễn Văn Dương, tức Lê Kim Nghiêm.
Sinh năm 1981, ngụ thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang, đang trực tiếp thực hiện.
Hành vi của Nguyễn Văn Dương đã đủ yếu tố cấu thành tội giết người, hủy hoại tài sản.
Quy định tại Điều 93, Điều 143 Bộ Luật Hình sự nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Hồ sơ vụ án sau đó được hoàn tất và chuyển đến Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Kiên Giang.

Định có tội phạm hay không tội phạm. Vấn đề thứ.
Hai nữa là cái công tác vận động quần chúng, vận động quần chúng để quần chúng cung cấp những cái thông tin có liên quan về đối tượng. Cái kinh nghiệm.
và cũng như một trường hợp tài sản hủy hoại tài sản theo khoảng một một trăm bốn mươi ba bộ luật hình sự năm một nghìn chín trăm chín mươi chín

Trạng truy tố bị can Nguyễn Văn Dương, tức Lê Kim Nghiêm với các tội danh giết người theo điểm A, C, N, khoản 1 điều 93 Bộ luật Hình sự và hủy hoại tài sản theo khoản 1 điều 143 Bộ luật Hình.
và cũng như một trường hợp tài sản do bị can lê kim nghiêm
Tình tiết là định tội, định khung tăng nặng. Cái thứ.
Sửa đổi bổ sung năm 2009. Cụ thể là tới ba người bị hại.
Tình tiết định khung thứ hai đó là giết trẻ em.
Yến Linh thì mới 17 tuổi và Thảo Linh thì mới có 14 tuổi, và Mỹ Linh thì mới 11 tuổi.
Tình tiết thứ ba nữa là từ những lý do không đáng, nhỏ nhặt.
Bị cáo đã thực hiện cái hành vi là giết người thuộc trường hợp là tính chất côn đồ.
Thuộc cái điểm N 1 đường 93.
Đến ngày 18 tháng 5 năm 2012, Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm.
Đối với bị cáo Nguyễn Văn Dương, tức Lê Kim Nghiêm, với các tội danh.
Giết người và hủy hoại tài sản như trong bảng kết luận của cơ quan điều tra.
Và bảng cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Kim Giang.
Tại phiên xét xử, các cơ quan tố tụng cũng xem xét có hay không nguyên nhân bị cáo Nguyễn Văn Dương.
Bị ai uy hiếp hay kích động tinh thần dẫn đến hành vi sát hại nạn nhân đến cùng như vậy? Bị cáo không có một cái nguyên nhân nào mà dẫn đến bị cáo phải kích động tinh thần, không kiềm chế được mà phải thực hiện hành vi như vậy. Mà.
Tổng hợp các tài liệu chứng cứ đã thu thập được cùng với kết quả tranh luận.
Ý kiến của kiểm sát viên, bị cáo và của luật sư, Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang quyết định.
Bị cáo Nguyễn Văn Dương phạm hai tội là giết người và hủy hoại tài sản.
Tuyên phạt bị cáo tử hình về tội giết người và 2 năm tù về tội hủy hoại tài sản.
Tổng hợp hình phạt buộc Nguyễn Văn Dương phải chấp hành hình phạt chung cho cả hai tội là tử hình.
Bị cáo chỉ có một tình tiết giảm nhẹ, đó là nó thành khẩn khai báo, ăn năn hối cải.
Tuy nhiên từ cái hậu quả mà xảy ra và cái tính chất mức độ phạm tội bị cáo là đặc biệt nghiêm trọng.
Cho nên mặc dù bị cáo có một tình tiết giảm nhẹ nhưng mà thấy rằng là.

nó bảo đảm tính nghiêm minh

Nhưng còn lại đó đau đáu nỗi niềm cho những người trong cuộc.
Án phóng hỏa giết người ở Châu Thành, Kiên Giang đã khép lại.
Chúng tôi, những người thực hiện chương trình, mong muốn các bạn trẻ trong độ tuổi yêu đương dễ bị cảm xúc chi phối.
Hãy tự rèn luyện bản thân.
Tự rèn luyện kỹ năng sống, biết yêu thương, quan tâm người khác và sẵn sàng hy sinh lợi ích bản thân mình vì những người xung quanh được tốt đẹp hơn.
Đó là sự cần thiết.
Nóng nảy, coi thường tính mạng của người khác sẽ bị pháp luật trừng trị thích đáng.
Và đây cũng là bài học đắt giá cho các bạn trẻ trong việc giải quyết mâu thuẫn tình cảm nam nữ.